Cà Mau có đặc điểm địa hình thấp và nền đất yếu nên việc triển khai xây dựng các công trình hạ tầng, nhất là về giao thông, tốn rất nhiều nguyên vật liệu.
Thời gian gần đây, do hoạt động khai thác cát ngày càng bị siết chặt nên giá cát tăng đột biến và nguồn cung cũng trở nên khan hiếm.
Khiến cho nhiều công trình đang triển khai phải ngừng thi công, ảnh hưởng đến tiến độ của các dự án.
Do thiếu nguồn cát san lấp, hơn một tháng nay công trình trục đường số 11 thuộc khu nhà ở phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau buộc phải tạm ngừng thi công.
Theo đơn vị thi công, hiện nay cát rất khó mua do nguồn cung khan hiếm, nhất là giá cả liên tục tăng cao theo từng ngày. Thì giá cát giờ biến động thì giờ trong dự toán thì có 170 à, mà mình tham khảo mấy cái dựa gần đây á thì nó báo giá từ 350 đến 400. Mà trong khi mình hợp đồng nó mà nó không có chấp nhận cho mình, nó chỉ là có nhiêu bán nhiêu, mình đặt cọc trước nó cũng không dám nhận tiền mình. Mình hợp đồng với nó trong vòng ví dụ mấy tháng để.
Còn đây là công trình đê Thị Tường, một trong những công trình trọng điểm và bức xúc để phục vụ sản xuất của người dân vùng Nam Cà Mau.
Công trình khởi công từ tháng 2 năm 2017 nhưng từ hơn 2 tháng nay vẫn trong tình trạng phải chờ cát và thậm chí có tiền cũng không mua được.
Vấn đề lớn nhất hiện nay là giá cát tăng, giá nhưng mà không có nguồn để mua.
Nhiều công trình của nhà thầu, của các doanh nghiệp hiện nay là đi liên hệ cát nhưng mà không có cát để mua.
Cái đấy là rất là khó khăn. Mà khi mà không có nguồn vật liệu thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng lớn đến tiến độ thi công của các công trình.
Hiện nay giá cát tại Cà Mau giao động từ 320 đến 350 ngàn đồng một mét khối.
Tăng hơn gấp 3 lần so với thời điểm.
Đầu năm 2017. Đặc biệt có những công trình ở những vị trí xa như đê biển Tây.
Giá cát từ 550 đến 570 ngàn đồng một mét khối.
Để tránh thiệt hại về tài chính, nhiều đơn vị đã báo cáo với chủ đầu tư xin tạm ngừng thi công.
Đối với các cái công trình mà ký hợp đồng giá trọn gói.
Thì hiện nay đó là nhà thầu đang rất là khó khăn.
Một mặt đó là tìm.
Không có đủ cái nguyên cái nguồn cát để thực hiện.
Mặt khác là giá nó lên rất là cao như vậy.
Cho nên là nhà thầu dẫn đến là thua lỗ.
Chính vì vậy mà cái tiến độ của các cái công trình nói chung là nó đều bị ảnh hưởng do khan hiếm cát.
Hiện nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo cho các sở ngành nghiên cứu tìm vật liệu thay thế cát.
Để đảm bảo tiến độ thi công các công trình bức xúc trước mắt.
Tuy nhiên về lâu dài.
Rất cần có sự vào cuộc của các bộ ngành trung ương.
Sớm có những giải pháp quản lý chặt chẽ tình trạng sốt giá hiện nay.
Và ổn định nguồn cung để giảm thiệt hại cho các nhà đầu tư.
Cũng như đảm bảo tiến độ thi công các công trình xây dựng cơ bản.